Từ 15 giờ hôm nay, mỗi lít xăng E5 RON 92 tăng lên mức 25.530 đồng, RON 95 là 26.280 đồng, tương đương tăng 960 đồng.
Các mặt hàng dầu đều tăng, dầu hỏa là 19.500 đồng một lít, tăng 750 đồng, dầu diesel là 20.800 đồng một lít, tăng 940 đồng.
dầu mazut là mười bảy chín trăm ba mươi đồng một kg tăng hai trăm tám mươi đồng
đây là kỳ tăng giá thứ năm liên tiếp của giá xăng từ cuối tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một